Còn tại Việt Nam, trong 6 giờ vừa qua, bão số 9 di chuyển theo hướng Tây Bắc, cường độ mạnh thêm một cấp.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9 thì trạm khí tượng tại đảo Song Tử Tây đã quan trắc được gió bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Vào hồi 19 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách Bình Định, Khánh Hòa khoảng 470 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, từ 165 đến 185 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 300 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km. Đến 19 giờ ngày 19 tháng 12.
Vị trí tâm bão ngay trên vùng biển ngoài khơi Quảng Ngãi, Phú Yên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 16.
Cảnh báo mưa lớn là từ đêm ngày hôm nay, ngày 18 tháng 12 đến hết ngày 19 tháng 12.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp và ven sông.
cảnh báo nguy cơ cao sẽ ra lũ quét sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũ